Tạo ra vỏ bọc dưới dạng người có điều kiện hoặc là kinh doanh thành đạt.
Sau đó tiếp cận làm quen, tạo dựng mối quan hệ thân thiết với những người nhẹ dạ cả tin.
Sau đó lấy lý do là cần vốn để mở rộng làm ăn kinh doanh hoặc là kêu gọi hùn vốn để cùng làm ăn.
Từ đó vay tiền hoặc là nhờ những người mới quen biết vay tiền.
Và với thủ đoạn này, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người với số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Ngày 16 tháng 8, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ tiếp nhận trình báo của chị Nguyễn Thị Hoa Mai.
Trú tại khu 6 thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao.
Với nội dung trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 6 năm hai nghìn hai mươi ba.
Hai mươi hai, chị Mai bị một người phụ nữ giới thiệu tên là Hoàng Thị Lan.
Sinh năm 1980, ở xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền trên 1,7 tỷ đồng.
Chị Mai đã nhiều lần dò theo địa chỉ.
Mà người này cung cấp thì được biết tất cả những thông tin về nhân thân, lai lịch, gia đình của người này đều là giả. Đầu tiên là nó xuống nhà em làm tóc ạ. Xong.

Em là nó vay tiền để nó đi lấy hàng.
Sau khi tiếp nhận trình báo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao.
Đã tiến hành xác minh, từ đó xác định người có tên Hoàng Thị Lan.
Thực chất là Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1987.
Ở khu 6, xã Cao Xá, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đây là đối tượng trước đó đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Ra quyết định truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chỉ sau 2 ngày tiếp nhận trình báo của bị hại, ngày 18 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã bắt được Hương.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại xã An Thới, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Bước đầu đối tượng Hương khai nhận biết gia đình chị Mai có điều kiện.
Nên đã giả lấy tên là Lan đến thuê cạnh nhà chị Mai để tiếp cận làm quen.
Để tạo niềm tin, Hương còn thường xuyên giới thiệu với chị Mai.
Chồng làm cán bộ địa chính huyện Tam Nông.
Và việc làm ăn buôn bán của Hương đang rất thuận lợi.
Doanh thu hàng trăm triệu mỗi tháng.
Những lần đầu Hương hỏi vay chị Mai vài chục triệu đồng.
Và trả lãi đúng hẹn.
Sau khi đã tạo được niềm tin với chị Mai.
Đối tượng hỏi vay chị Mai với số tiền lớn rồi chiếm đoạt.
Bằng thủ đoạn tương tự, Hương đã lừa đảo nhiều người.
Với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Thông qua cái vụ việc trên thì cơ quan điều tra khuyến cáo đối với người.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn